Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online với những tin tức mới nhất về tình hình an ninh trật tự diễn ra trên cả nước.
Chiều qua ngày 28 tháng 10, Công an huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Đã tiến hành kiểm tra hai đối tượng nghi vấn đi trên xe mô tô biển kiểm soát 84L1 24972 đang lưu thông trên hương lộ 2, đoạn thuộc ấp 8A, xã An Trường, huyện Càng Long.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 650 gam ma túy tổng hợp loại ma túy đá được cất giấu trong một chiếc loa chở trên xe.
Hai đối tượng khai tên Nguyễn Văn Giang, 27 tuổi, chú ấp An Chánh, xã Tân Bình và Trần Dũng Sĩ, 18 tuổi, chú ấp Đại An, xã Tân An, cùng ở huyện Càng Long.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an thi hành lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Thành Hậu, 41 tuổi, trú ấp 7A xã An Trường, huyện Càng Long do có liên quan đến vụ án.
Đây là vụ tàng trữ trái phép chất ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Trà Vinh, được lực lượng công an phát hiện triệt phá.
Cả ba đối tượng trên đều nghiện ma túy.
Riêng Hậu có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sĩ có tiền sự sử dụng trái phép chất ma túy.
Và Giang hiện đang được áp dụng biện pháp giáo dục tại địa phương do nghiện ma túy.
Một đối tượng lừa đảo chuyên nghiệp thường xuyên mạo danh là đại tá công an.
Chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của người dân vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội bắt giữ.
Đặc biệt, lực lượng công an đã vạch trần nhiều thủ đoạn tinh vi của đối tượng khi xây dựng lòng tin với mục đích đưa các nạn nhân vào bẫy.
Mặc quân phục của lực lượng công an, đeo quân hàm đại tá.
Thế nhưng thực chất đối tượng này không có nghề nghiệp ổn định, thường xuyên mạo nhận đang công tác tại Bộ Công an.
Nhằm xây dựng lòng tin với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không những vậy, Lan còn đưa ra các bằng chứng là các giấy tờ giả thể hiện việc mình có nhiều mối quan hệ.
Với các lãnh đạo cấp cao và sở hữu nhiều tài sản có giá trị để tạo lòng tin với nhiều người.
Từ khoảng năm 2018 đến nay, đã có hàng chục người dân dính bẫy nhờ xin việc vào các cơ quan nhà nước.
Hoặc cho các đối tượng này vay tiền nhưng không thể lấy lại với tổng số tiền của các bị hại lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Thế nhưng khi bị đưa về cơ quan công an, đối tượng này liên tục quanh co chối tội.
Không chỉ mạo danh là đại tá công an, đối tượng này còn lên mạng đặt làm giả bao cuốn sổ tiết kiệm.
Với số dư mỗi sổ lên tới 200 tỷ đồng để làm đạo cụ lừa đảo.
Thì tôi chụp, tôi cũng lúc đầu tôi chẳng có nghĩ là tôi.
chứ tôi cũng chưa không có một tin nhắn nào tôi nói là tôi làm bên công an với nội thiết kiệm
Tôi cũng chưa nói với ai là tôi làm công an, tôi chỉ mặc lên như thế thôi chứ.
Tôi cũng chưa không có một tin nhắn nào tôi nói là tôi làm bên công an cái nọ thế kia. Bây giờ nhắn đây rõ ràng đây, chị lại còn cãi gì? Đấy không phải tin của tôi. Tôi cũng chẳng lấy quyển sổ đấy ra để tôi sử.
Nói là không sử dụng vào mục đích gì, thế nhưng đối tượng này đã mang ba cuốn sổ tiết kiệm giả.
Cùng những bộ quân phục công an để lừa chị Liễu chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Chỉ đến khi thấy những dấu hiệu bất thường trong sinh hoạt hàng ngày của nữ đại tá giả này.
Chị Liễu mới biết mình bị lừa.
Thứ nhất là chị nói chị làm bên cơ quan công an nhưng mà hàng ngày là chị ngủ đến 9, 10 giờ chị mới dậy.
Ngoài ra không đi làm thì em mới nghi.
Em nghi thì em âm thầm em điều tra, em vào Facebook và những cái mối quan hệ chị dẫn em đi ấy.
Em liên hệ mọi người em hỏi thì em hỏi đến đâu thì em biết là chị lừa đảo toàn bộ hết.
Tinh vi hơn, đối tượng này còn sử dụng những khoản tiền lừa đảo của người khác để đem đi làm từ thiện.
Sau đó đưa lên mạng xã hội để tự xây dựng hình ảnh cho mình nhằm đưa thêm nhiều nạn nhân vào bẫy.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 11 người là bị hại của đối tượng này đến công an quận Bắc Từ Liêm trình báo.
Trong quá trình điều tra thì đối tượng đặc biệt là đối phó với các cơ quan chức năng.
Khi quá trình lấy cung và lời khai ngoan cố bằng các thủ đoạn khác nhau như vay mượn.
Rồi tìm các câu hỏi để né tránh, để tránh việc vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ gần 2 tỷ đồng tiền mặt cùng hai chiếc ô tô là tài sản mà đối tượng đã mua bằng tiền lừa đảo của các nạn nhân.
Một số quân trang của lực lượng công an cũng được phát hiện trên những chiếc ô tô này.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối tượng mạo danh công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố một đối tượng có hành vi bắt giữ người trái phép.
Đánh đập rồi cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Bùi Lộc Hảo sinh năm 2000, trú ở phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó, Nguyễn Đức Phong chú ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Có tổ chức chơi số đề với một người tên là Trần Thanh Dũng, chú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình chơi số đề, Phong có thua của Dũng số tiền trên 300 triệu đồng.
Do nghi ngờ Dũng đã sửa tin nhắn trúng thưởng số đề trên điện thoại để thắng tiền của mình.
Nên Phong đã gọi điện để rủ Trường.
Cùng với một số đối tượng khác đi đòi tiền.
Khi gặp Dũng thì nhóm của Phong, trong đó có Hảo, đã chốt cửa khóa Dũng lại.
Rồi hành hung, đe dọa buộc Dũng phải đưa cho nhóm của Phong tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Trong vụ án này, trước đó cơ quan công an đã khởi tố Nguyễn Đức Phong, Hồ Văn Anh Tuấn và Hoàng Nguyên Trường.
Đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cướp tài sản.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố và thi hành lệnh bắt.
Tạm giam hai đối tượng đối với Nguyễn Quốc Nguyên sinh năm 2004 và Nguyễn Hiếu Vũ sinh năm 2002.
ngụ ở phường 8 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày 23 tháng 9 tại khóm 3, phường 3 trên địa bàn thành phố.
Do có mâu thuẫn trước đó nên Nguyễn Vũ cùng Bùi Đắc Tài sinh năm 2002.
Chú phường 3 thành phố Vĩnh Long xảy ra cãi cọ với nhóm của Trần Quốc Sang.
Sinh năm 2002, chú phường 5 thành phố Vĩnh Long, nên đã hẹn đánh nhau tại đường Mậu Thân.
Phường 3 thành phố Vĩnh Long. Lúc này Tài gọi thêm cho Khôi, Sang và Hà cầm theo hai cây dao tự chế.
Còn Sang đi cùng với Tâm, Khánh, Tân cũng mang theo súng, dao tự chế đến điểm hẹn.
Tại đây giữa hai nhóm xảy ra hỗn chiến, Sang đã dùng súng tự chế bắn nhiều phát chỉ thiên.
Thấy vậy nhóm của Tài đã bỏ chạy nhưng nhóm của Sang rượt đuổi đến cùng gây náo loạn nhiều tuyến đường.
Trước đó, Công an thành phố Vĩnh Long đã khởi tố và bắt tạm giam 8 đối tượng có liên quan để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi gây dối trật tự công cộng, 12 đối tượng đã bị công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trong đó tạm giam 8 đối tượng, cấm đi khỏi nơi cư trú 4 đối tượng để phục vụ điều tra.
Vào ngày 24 tháng 10, trong lúc cả nhóm đang hát karaoke tại phòng VIP 4.
Quán karaoke Tina ở số 699 đường Trần Phú, phường Blau, thành phố Bảo Lộc, giữa Lê Duy Thắng, tạm trú tại phường 1.
Và Nguyễn Xuân Thành, chú tại xã Lộc Thanh, cùng ở thành phố Bảo Lộc có xảy ra mâu thuẫn.
Bị Thành và hai người đi cùng đuổi đánh, Thắng về nhà. Đến 19 h 30 phút cùng ngày.
Thì cùng với một số đối tượng mang theo hung khí quay lại quán karaoke, điện thoại cho Thành đến để giải quyết mâu thuẫn.
Hai bên xảy ra hỗn chiến và Thắng bị chém đứt gân tay, bầm mắt phải, Thành bị chém gây thương tích.
Ở tay phải. Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an thành phố Bảo Lộc đã có mặt xử lý vụ việc.
Đưa các đối tượng về cơ quan công an để xử lý.
Bản tin xin được tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sau 3 ngày xét xử và chiều qua, Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đã tuyên án Trương Châu Hữu Danh.
Và các thành viên nhóm Báo Sạch về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo đó, tòa tuyên phạt các bị cáo Trương Châu Hữu Danh 4 năm 6 tháng tù.
Đoàn Kiên Giang và Lê Thế Thắng cùng 3 năm tù, Nguyễn Phúc Trung Bảo và Nguyễn Thanh Nhã cùng 2 năm tù.
Đồng thời tuyên cấm hành nghề báo chí trong thời hạn 3 năm kể từ ngày các bị cáo chấp hành xong hình phạt tù.
Theo có trạng, từ tháng 8 năm 2019, nhóm này đã tạo trang fanpage Báo Sạch.
Group làm báo sạch và kênh YouTube BS Channel để viết và đăng tải.
47 bài viết video các chủ đề nóng được dư luận quan tâm.
Trong đó có các bài viết liên quan đến khu dự án khu đô thị mới Thới Lai, thành phố Cần.
Theo kết luận giám định của cơ quan chức năng thành phố Cần Thơ, các bài viết và clip do Danh thực hiện có tư tưởng mang tính phản động.
Đi sâu khai thác những thông tin có nội dung không phù hợp với lợi ích đất nước, xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Nhiều bài viết quy chụp suy diễn một chiều nhằm tuyên truyền xuyên tạc, vu khống, xúc phạm các cá nhân.
Là lãnh đạo các cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, năm bị can đã nhận hợp đồng làm truyền thông quảng cáo cho các doanh nghiệp để thu lợi ích về kinh tế.
Với tổng số tiền là khoảng 2,83 tỷ đồng. Số tiền này đã được các bị can chia nhau.
Quá trình điều tra, cả năm bị can đều thừa nhận hành vi của mình.
Thưa quý vị, một đối tượng lừa đảo chuyên nghiệp thường xuyên mạo danh là đại tá công an.
Chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của người dân, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội bắt giữ. Đặc biệt là lực lượng công an đã vạch trần nhiều thủ đoạn tinh vi của đối tượng.
Khi xây dựng lòng tin với mục đích đưa các nạn nhân vào bẫy.
Mặc quân phục của lực lượng công an, đeo quân hàm đại tá, thế nhưng thực chất đối tượng này không có nghề nghiệp ổn định.
Thường xuyên mạo nhận đang công tác tại Bộ Công an nhằm xây dựng lòng tin với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không những vậy, Lan còn đưa ra các bằng chứng là các giấy tờ giả thể hiện việc mình có nhiều mối quan hệ.
Với các lãnh đạo cấp cao và sở hữu nhiều tài sản có giá trị để tạo lòng tin với nhiều người.
Từ khoảng năm 2018 đến nay, đã có hàng chục người dân dính bẫy nhờ xin việc vào các cơ quan nhà nước.
Hoặc cho các đối tượng này vay tiền nhưng không thể lấy lại với tổng số tiền của các bị hại lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Thế nhưng khi bị đưa về cơ quan công an, đối tượng này liên tục quanh co chối tội.
Không chỉ mạo danh là đại tá công an, đối tượng này còn lên mạng đặt làm giả bao cuốn sổ tiết kiệm.
Với số dư mỗi sổ lên tới 200 tỷ đồng để làm đạo cụ lừa đảo.
tôi cũng chưa nói với ai tôi làm công an tôi chỉ mặc lên như thế thôi chứ tôi cũng chưa
không có một tin nhắn nào tôi nói là tôi làm bên công an với nội thi tiện

đây không phải tin của tôi tôi cũng chẳng lấy một sổ đấy do này tôi sử dụng vào mục đích khách kèm mục đích gì cả
Nói là không sử dụng vào mục đích gì, thế nhưng đối tượng này đã mang ba cuốn sổ tiết kiệm giả.
Cùng những bộ quân phục công an để lừa chị Liễu chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Chỉ đến khi thấy những dấu hiệu bất thường trong sinh hoạt hàng ngày của nữ đại tá giả này.
Chị Liễu mới biết mình bị lừa.
Thứ nhất là chị nói chị làm bên cơ quan công an nhưng mà hàng ngày là chị ngủ đến 9-10 giờ chị mới dậy.
Ngoài ra không đi làm thì em mới nghi.
Em nghi thì em âm thầm em điều tra, em vào Facebook và những cái mối quan hệ chị dẫn em đi ấy.
Em liên hệ mọi người em hỏi thì em hỏi đến đâu thì em biết là chị lừa đảo toàn bộ hết.
Tinh vi hơn, đối tượng này còn sử dụng những khoản tiền lừa đảo của người khác để đem đi làm từ thiện.
Sau đó đưa lên mạng xã hội để tự xây dựng hình ảnh cho mình nhằm đưa thêm nhiều nạn nhân vào bẫy.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 11 người là bị hại của đối tượng này đến công an quận Bắc Từ Liêm trình báo.
Trong quá trình điều tra thì đối tượng đặc biệt rằng là đối phó với các cơ quan chức năng.
Khi quá trình lấy cung và lời khai ngoan cố bằng các thủ đoạn khác nhau như vay mượn.
Rồi tìm các câu hỏi để né tránh, để tránh việc vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ gần 2 tỷ đồng tiền mặt.
Cùng hai chiếc ô tô là tài sản mà đối tượng đã mua bằng tiền lừa đảo của các nạn nhân.
Một số quân trang của lực lượng công an cũng được phát hiện trên những chiếc ô tô này.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối tượng mạo danh công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập tổ chức điều khiển xe máy bốc đầu lạng lách.
Đánh võng, chạy với tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm gây mất tình hình an ninh trật tự.
Nguy hiểm cho người tham gia giao thông đang trở thành vấn nạn tại nhiều địa phương.
Và như chúng tôi cũng đã thông tin trong các bản tin trên ANTV.
Đó là vào tháng 9 vừa qua thì một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra.
Tại huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Và vụ tai nạn này đã khiến cho 5 người tử vong, 2 người bị thương.
Đáng chú ý là các nạn nhân trong vụ việc này đều trong lứa tuổi học sinh.
Nhưng đã điều khiển phương tiện mô tô chạy tốc độ cao dẫn đến vụ tai nạn thương tâm.
Mới đây tại thành phố Ninh Bình cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông xuất phát.
Từ vấn nạn thanh thiếu niên đánh võng chạy xe với tốc độ cao.
Nạn nhân trong vụ việc này cũng là người đi đường.
Mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận sau đây của phóng viên Câu chuyện giao thông.
Đây là hình ảnh ghi lại đoàn xe khoảng 10 mô tô chạy với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng.
Và đâm vào một xe máy đang di chuyển phía trước cùng chiều trên đường Đinh Tiên Hoàng, thành phố Ninh Bình.
Hậu quả vụ va chạm khiến một cặp vợ chồng bị ngã ra đường.
Nhiều người dân có mặt tại hiện trường đã rất bức xúc trước hành vi vi phạm của nhóm đối tượng này.
Đáng chú ý, trong một clip được người dân ghi lại.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Ninh Bình sau khi bắt giữ được thanh niên trong nhóm quái xế.
Đã bắt lại hiện trường để chứng kiến hậu quả của hành vi nguy hiểm mà các đối tượng đã gây ra cho người đi đường.
Quá trình bắt giữ xử lý thì đây là những nhóm đối tượng thanh thiếu niên.
Đang có những cái ý thức là không xác định được cái hậu quả của mình gây ra như thế nào.
Nên trong quá trình mà tuần tra kiểm soát và đặc biệt là trong thời gian cái vụ việc vừa qua.
Thì ngay tại xảy ra cái hậu quả nó cụ thể tại cái hiện trường như vậy.
Thì lực lượng cảnh sát tôi cũng đã có cái biện pháp đó là.
Chỉ rõ được cho các đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi.
Thấy được cái hậu quả tác hại của cái hành vi của mình gây ra để tuyên truyền răn đe.
Và để nâng cao ý thức tốt hơn cho các em sau này.
Để tránh những hậu quả xảy ra không đáng có với người dân tham gia giao thông.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định các đối tượng tham gia gồm hai nhóm.
Nhóm 1 gồm 7 đối tượng ở huyện Hoa Lư, nhóm 2 gồm 5 đối tượng ở huyện Nho Quan.
Bốn đối tượng ở huyện Gia Viễn, tất cả các đối tượng đều ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận thông qua mạng xã hội.
Đã rủ nhau thành nhóm cùng tham gia giao thông, không đội mũ bảo hiểm điều khiển xe.
Dùng khẩu trang che biển số, lạng lách, đánh võng, bốc đầu, nẹt bô trên các tuyến đường.
Việc cảnh sát giao thông đã bắt các đối tượng chứng kiến hậu quả do mình gây ra.
Có tính răn đe giáo dục cao và nhận được sự đồng tình ủng hộ của nhiều người dân.
Qua cái việc này tôi cũng đề nghị các cấp chính quyền, nhà trường.
Đặc biệt là các gia đình, các phụ huynh phải quản lý rồi là giáo dục con em chúng ta.
Thực hiện nghiêm cái luật giao thông đi đường đảm bảo cho an toàn chung cho mọi gia đình, mọi người.
Các nhóm này thì thường thường tụ tập hẹn nhau qua các trang mạng xã hội.
Đặc biệt là Zalo và Facebook để hẹn và tụ tập ở các địa phương lân cận.
Đến địa bàn thành phố để thực hiện hành vi.
Trong quá trình đấu tranh thì cũng khó khăn, một là đối tượng đây là đều có lứa tuổi nhỏ từ 14 đến 18.
Do vậy nên là một số cái quy định của pháp luật về xử lý nó còn đang là nhẹ.
Chưa đảm bảo cái tính răn đe nên là cái việc mà khi mà xử lý cũng gặp một số cái khó khăn.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ đã bị công an thành phố Ninh Bình xử lý.
Trên thực tế, khi bắt giữ nhóm đối tượng này, lực lượng công an gặp không ít khó khăn.
Bởi các đối tượng tham gia thường rất manh động, liều lĩnh.
Do vậy, lực lượng công an thành phố Ninh Bình đã xây dựng phương án để phòng ngừa và ngăn chặn hiệu quả vấn nạn này.
Khuyến cáo các phụ huynh là cái việc giao xe phương tiện cho các cháu không đủ điều kiện.
Đấy là một cái nguồn nguy hiểm, rất nguy hiểm cho các cháu.
Cái thứ hai là liên đới trực tiếp trách nhiệm.
Ví dụ như các cháu mà điều khiển phương tiện mà gây tai nạn trên người.
Thì có thể phải xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự của phụ huynh.
Với theo cái quy định của luật hình sự.
Đó là giao phương tiện cho người không đủ điều kiện.
Thời gian tới chúng tôi cũng tổng lực hơn cái sự phối hợp giữa các cái cơ quan.
Sự thông tin cơ quan các đơn vị với nhau trong việc phối hợp.
Để không những là đối tượng đua xe mà sau bốc đầu mà sau khi đó về địa phương.
Thì cũng đã sẽ phải tiếp tục bị theo dõi, bị quản lý.
Những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra tại Phú Thọ hay Ninh Bình.
Mà nguyên nhân từ vấn nạn thanh thiếu niên điều khiển xe máy chạy tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng chính là những bài học đắt giá trong việc cảnh tỉnh các đối tượng.
Và cả các bậc phụ huynh trong việc quản lý và giáo dục con em mình.
Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa mới làm việc đối với Chu Thị Xiêm.
Sinh năm 1985, chú ấp Phước 2, xã Vĩnh Phú Tây, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Để làm rõ về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin kích động bạo lực.
Sau khi đọc một bài báo có nội dung liên quan đến việc chống người thi hành công vụ.
Xảy ra vào ngày 17 tháng 10 năm 2021 tại một điểm cách ly y tế tập trung.
Trên địa bàn huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Khiến hai đồng chí công an bị thương. Chu Thị Xiêm đã chia sẻ lại bài viết.
Trên trang Facebook cá nhân với tiêu đề có nội dung đồng tình với hành vi.
Chống người thi hành công vụ, kích động bạo lực.
Sau khi được lực lượng công an tuyên truyền nhắc nhở, Chu Thị Siêm đã nhận thức.
Được hành vi vi phạm pháp luật của mình, đồng thời đính chính nội dung thông tin.
Đã chia sẻ trên Facebook.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, xử lý hành vi vi phạm của Chu Thị Xiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Tòa nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương, chú ấp 8A, xã An Trường, huyện Càng Long.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào năm 2008, bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương đứng ra làm đầu thảo hụi.
Để hưởng tiền hoa hồng.
Đến năm 2013, có một số hụi viên hốt hụi nợ, hụi hết chốt tiền 190 triệu đồng.
Nhưng không đóng nên Phương phải hốt nhiều phần hụi và vay tiền bên.
Ngoài để trả vào hụi. Năm 2014, bị cáo Phương đã mở thêm nhiều dây hụi mùa, hụi tháng.
Để có tiền trả hụi và tiêu xài cá nhân, bị cáo Phương đã có hành vi gian dối.
Đặt tên khống vào các dây hụi, đồng thời tự ý lấy tên hụi viên để hốt hụi.
Bán hụi không để chiếm đoạt tiền của các bị hại.
Đến ngày mười tháng 4 năm 2019, Phương không còn khả năng trả tiền cho các hụi viên.
Nên tuyên bố vỡ hụi.
Tại thời điểm vỡ hụi còn 32 dây hụi chưa kết thúc.
Qua điều tra, công an đã chứng minh được Phương có hành vi gian dối trong 31 dây hụi.
Để chiếm đoạt tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương.
10 năm tù giam.
Thưa quý vị, ngay khi Đà Nẵng trở về với trạng thái bình thường mới.
Sau những nỗ lực kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Thì tình hình an ninh trật tự lại bị ảnh hưởng bởi sự xuất hiện của số đối tượng trộm cắp tài sản.
Đặc biệt, thời gian gần đây.
Khi hàng loạt vụ trộm cắp xảy ra tại những siêu thị mini, cửa hàng trên địa bàn.
Càng khiến cho người dân vô cùng lo lắng, bất an.
Chỉ chưa đầy 24 giờ vào cuộc, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt giữ được thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp nói trên.
Vào giữa tháng 10, thông tin về một siêu thị mini trên đường Cách mạng tháng 8.
Bị trộm đột nhập lấy đi số lượng lớn tiền mặt.
Được đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ tiếp nhận.
Rất khẩn trương, một tổ trinh sát được tổ chức tiếp cận hiện trường.
Thu thập manh mối còn sót lại.
Khó khăn đặt ra lúc này là rất lớn khi hầu như đối tượng không có sơ hở.
Và thực hiện việc trộm cắp rất nhanh.
Trong quá trình thực hiện thì đối tượng đã có cái việc là đối tượng mặc áo mưa.
Đeo khẩu trang và tắt hết các cái thiết bị quay phim, thiết bị điện.
Dẫn đến cái rất là khó khăn trong việc là xác định.
Truy nguyên ra cái dấu vết như hình dáng, đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Công an quận Cẩm Lệ nhận định đối tượng là người rất quen thuộc mọi vị trí của cửa hàng.
Nhiều giả thiết được đội cảnh sát hình sự đưa ra để thảo luận.
và thống nhất biện pháp truy tìm bằng được đối tượng.
Các tổ trinh sát tỏa ra, tập trung giả soát mọi trường hợp khả nghi.
Sinh sống xung quanh siêu thị và không lâu sau đã tìm ra được thủ phạm.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã sàng lọc.
Rà soát các đối tượng nổi trên địa bàn tiến hành.
Truy nguyên ra được cái đối tượng có dấu hiệu có biểu hiện nghi vấn nhất.
Từ qua đấu tranh thì chúng tôi đã xác định được đây chính là đối tượng thực hiện cái hành vi trộm cắp.
Đối tượng là Hoàng Như Phúc, 23 tuổi, quê tỉnh Gia Lai.
Tại cơ quan công an, Phúc thừa nhận đã đột nhập từ mái nhà của siêu thị mini.
Và trộm cắp tài sản là 9 triệu đồng tiền mặt tại quầy thu ngân.
Vì là khách hàng quen thuộc của siêu thị.
Nên Phúc đã nghiên cứu.
Kỹ mọi khu vực để dễ dàng hành động.
Bên cạnh đó, Phúc còn khai nhận đã thực hiện hai vụ trộm cắp khác.
Tại cửa hàng thức ăn nhanh ở Đà Nẵng và tại một siêu thị ở Gia Lai.
Tài sản lấy được thì em thực hiện cho việc chi tiêu cá nhân.
Với lại là em tham gia chơi chứng khoán ảo.
Vì thua nhiều cho nên là em muốn gỡ gạc.
Cho nên là nảy sinh ý định.
Chưa đầy 24 giờ vào cuộc.
Thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ đột nhập siêu thị.
Cửa hàng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã bị bắt giữ.
Chiến công này càng thể hiện rõ quyết tâm của những chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Khi đấu tranh ngăn chặn kịp thời những đối tượng.
Lợi dụng thời điểm tình hình dịch bệnh để đột nhập trộm cắp tài sản của người dân.